Như truyền hình nhân dân đã đưa tin vào khoảng 13 h 30 phút ngày hôm nay 22 tháng 4.
Tại phân xưởng nghiền nhà máy xi măng thuộc công ty xi măng Yên Bái.
Xảy ra một vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng khiến 7 người tử vong và 3 người bị thương.
Hiện nay, công tác khắc phục hậu quả, khám nghiệm hiện trường, cứu chữa người bị thương.
Hỗ trợ nạn nhân tử vong đang được tỉnh Yên Bái tích cực chỉ đạo khẩn trương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng tại phân xưởng nghiền.
Nhà máy xi măng thuộc công ty xi măng Yên Bái. Lãnh đạo tỉnh đã có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo việc cứu chữa nạn nhân bị tai nạn.
Theo lãnh đạo tỉnh Yên Bái, trước mắt tập trung cứu chữa ba người bị thương ở mức cao nhất.
Đề nghị cấp ủy chính quyền và các cơ quan chức năng tiếp tục làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Giải quyết hậu quả cho người tử nạn.
Yêu cầu công ty xi măng Yên Bái tiếp tục duy trì sản xuất.
Đi đôi với bảo đảm tuyệt đối an toàn cho công tác điều tra khám nghiệm.
Trước mắt, mỗi người tử vong được hỗ trợ 228 triệu đồng, người bị thương được hỗ trợ 56 triệu đồng.